Tuy nhiên, đây lại là vùng dễ tổn thương do sạt lở và những tác động bất lợi từ biến đổi khí hậu, đặc biệt là vào cao điểm mùa mưa bão.
Lo ngại nhất là tỉnh Cà Mau, nơi chiếm gần 1/3 chiều dài bờ biển vùng đồng bằng sông Cửu Long và có tới 3 mặt giáp biển.
Tam Giang, một trong ba con sông lớn nhất của vùng sông nước Cà Mau. Con sông ấy đã tạo thuận lợi trong đi lại, vận chuyển hàng hóa.
Nhưng hiện tại là nỗi ám ảnh không ít của hộ dân dọc trên tuyến.
Dưới dòng nước cuồn cuộn và lòng sông sâu thẳm ấy, đến nay đã có không ít ngôi nhà đã một đi không trở lại.
Như khúc sông ngay vực chợ kênh 17 này, hàng chục ngôi nhà phút chốc đã nằm im dưới đáy sông.
Thì em đứng trong vòng có 5 phút em múc nước em uống thì em nghe ầm ầm quá lớn rồi, cái em mới thấy vậy em sợ là không phải là đánh lộn mà cũng không phải mèo kêu.
Em thấy vậy là chắc vợ chồng ai đánh lộn rồi, em nói rồi vậy là lỡ đất rồi.
Chạy ngược ra trước em mới kêu ông chồng em á là anh ơi mở cửa chạy, lở đất rồi.
Cái ông nói trời bão đó, lở đất gì lốc xoáy á.
Em nói trời lốc xoáy gì ra sao dữ trời lắm rồi.
Cái ổng nghe vậy ổng mới mở cửa tung ra thì hai chồng ẵm đứa con chạy.
Tung ra thì em cứ ẵm đứa con em cứ chạy tới, em cũng không biết lỡ tới đâu nữa.
Thì em chạy về tới nhà em thì em quay lại thì nhà em nó đi hết trơn xuống mé sông.
10 giờ 40 thì tôi đã có phát hiện ra tiếng động.
Nghĩa là nó chuyển rung đất.
Trong lúc đó thì nói chung ra dọn đồ cũng không kịp đâu, bị nó nhanh quá.
Trong thời gian mà sạt lở đất là chỉ trong vòng 20 phút đồng hồ thôi.
Đúng là tới 11 giờ là nó đã sập hoàn toàn hết.
Tới đây thì yêu cầu ở trên á, nghiên cứu là xem xét coi làm cái bờ kè cho nó vững chắc.
Để sau này mà mình.
Những hộ kinh doanh ta buôn bán để bảo quản tài sản nó tốt hơn với cái nó không còn sạt lở nữa. Đó.
Rồi ở trên thì nó ngay mình cũng bảo quản luôn cả cái xóm nhà trên luôn.
Có mặt tại khu vực chợ kênh 17, không lâu sau vụ sạt lở kinh hoàng xảy ra.
Vào tối ngày 4 tháng 7 năm 2020, khu vực sạt lở đất dài khoảng 100 mét.
Chiều rộng tính từ mép bờ khoảng 15 m và độ sâu không dưới 6 m.
Sự việc quá bất ngờ, người dân chỉ kịp chạy thoát thân, còn tài sản gần như mất hết.
Trong đó 12 trên 14 căn nhà của 10 hộ tiểu thương trong chợ đã mãi mãi bị nhấn chìm xuống sông.
Với tổng thiệt hại về tài sản ước tính hơn 800 triệu đồng.
Cũng lo lắng lắm mà thấy cũng rất nguy hiểm mà cái cuộc sống của mình nó khó khăn.
Tại vì hoàn cảnh mình không có, mình ráng để sinh sống.
Ở gần mé sông này chứ cũng biết xảy ra mà nguy hiểm lắm.
Sạt lở bất cứ lúc nào mình cũng không biết.
Dẫu biết cất nhà ven các ngã ba sông sẽ thuận tiện trong sinh hoạt, buôn bán và cũng tiềm ẩn lớn nguy cơ sạt lở đất.
Tuy nhiên, thói quen ấy đến nay vẫn còn tồn tại trong một bộ phận không nhỏ cư dân miệt vườn sông nước Cà Mau.
Chỉ riêng trong 8 tháng đầu năm 2020, toàn huyện Nam.
Căng xảy ra 22 vụ sạt lở đất với tổng chiều dài hơn 500 mét, gây thiệt hại hoàn toàn 22 nhà dân.
Trong đó nghiêm trọng nhất là vụ sạt lở tại khu vực chợ kênh 17, xã Tam Giang.
Sạt lở đến rồi qua đi trong nháy mắt.
Nhưng hậu quả của chúng đã để lại khôn lường.
Nói như lời cửa miệng của người dân, gặp hỏa hoạn thì ít ra vẫn còn cái nền để cất lại nhà.
Nhưng chẳng may bị sạt lở đất thì cả nhà và nền đều mất hết.
Phút chốc lâm vào cảnh trắng tay.
Đối với thời gian tới thì cũng kiến nghị các ngành chức năng.
Cũng quan tâm đầu tư cho Tam Gia cái bờ kè của cái khu sạt lở ấp Kinh 7 hiện nay.
Tại vì cái khu này là đa phần là bà con buôn bán ven sông.
Cũng ảnh hưởng rất nhiều.
Đến cái quá trình buôn bán của bà con.
Nếu mà di dời những cái điểm khác thì nó không thuận lợi bằng như hiện nay.
Có ba mặt giáp biển và hơn 10.000 km chiều dài sông, rạch ăn thông ra biển.
Nên Cà Mau là tỉnh chịu tác động nặng nề từ thiên tai.
Biến đổi khí hậu gây nên tình trạng sạt lở bờ sông, bờ biển.
Bước vào mùa mưa bão chưa lâu.
Nhưng đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra hàng chục vụ sạt lở đất ven sông.
Với tổng chiều dài 3.261 m, làm hư hỏng 328 m lộ bê tông, 30 m lộ nhựa và gây thiệt hại 46 nhà dân.
Ngoài những vụ sạt lở nêu trên, toàn tỉnh này hiện còn tới 27 vị trí sạt lở ven sông.
Với tổng chiều dài hơn 37.890 m.
Trong đó có tới 8 vị trí sạt lở rất nguy hiểm, với chiều dài hơn 4.790 m.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sản xuất, kinh doanh của hơn 1.000 hộ dân.
Nếu không kịp thời ứng phó và di dời khẩn cấp.
Tuy nhiên, việc di dời hết sức khó khăn do thiếu quỹ đất và không ít hộ chưa chịu di dời.
Vì lo ảnh hưởng đến sinh kế.
Những cái điểm sạt lở.
Thì tụi tôi cũng có báo và đề nghị cấp có thẩm quyền.
Những cái điểm sạt lở đó thì tụi tôi tập kết những vật tư chủ yếu cần thiết.
Ví dụ như cừ tràm, giải bạt HPDE, rồi là lực lượng túc trực kết hợp với lực lượng dân quân tự vệ và lực lượng quản lý đê nhân dân túc trực để xử lý tình huống.
Dưới tác động bất lợi từ biến đổi khí hậu và thời tiết cực đoan.
Từ năm 2007 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
đã mất ít nhất gần 9.000.
Hecta rừng phòng hộ.
Trong số hơn 250 km chiều dài bờ biển ở Cà Mau.
Thì hiện khoảng 50% chiều dài.
Trong diện thường xuyên bị sạt lở.
Trong đó có hơn 76 km bờ biển.
Thuộc diện sạt lở nguy hiểm.
Và cực kỳ nguy hiểm.
Đe dọa đến hàng trăm hecta đất sản xuất của người dân.
Đặc biệt là hơn 128.000 hecta đất.
Sản xuất vùng ngọt của hơn 21.600 hộ dân.
nằm sau đê biển Tây.
Hiện nay đang ra cái ban bố cái tình huống khẩn cấp.
Để bảo vệ ngay.
Những cái đoạn mà rất xung yếu mà không còn cái vạt rừng mé ngoài. Thì.
Chúng tôi cũng là dùng cái giải pháp thảm đá.
Để giữ lại cái mái đê và cái khoảng lưu thông đê còn lại.
Còn những đoạn mà.
Cây rừng nó còn mỏng, còn 10 đến 20 mét thì chúng tôi dùng cái rọ đá.
Dùng đá xếp khang không à.
Để giữ lại cái chân rừng, không để cho tiếp tục mất rừng mà ảnh hưởng tới cái đê.
Hầu hết ở những cái đoạn.
Mà chúng ta.
Thì chủ yếu là những cái đoạn kè trong cái tình huống là kè khẩn cấp.
Nó bị xói lở hết cái đai rừng thì chúng ta mới triển khai kè.
Rồi đó là những cái đoạn.
Mà chúng ta thực hiện các cái dự án hiện nay.
Cũng là những cái đoạn đó.
Cái đai rừng nó còn mỏng thì chúng ta mới đưa vào trong dự án.
Thì có những cái tình huống đó.
Từ khi chúng ta đưa vào trong dự án.
Cho đến khi chúng ta.
Thực hiện triển khai kè thì nó mất một khoảng thời gian và trong khoảng thời gian này.
Thì bị xói lở nó diễn biến nữa.
Bằng nhiều nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương.
Đến nay, tỉnh Cà Mau.
Đã xử lý được hơn 28,5 km chiều dài bờ biển.
Bằng các loại kè phá sóng.
Kết hợp tạo bãi bồi.
Để trồng rừng.
Tuy nhiên, những công trình như thế này.
Đòi hỏi nguồn kinh phí.
Lớn.
Và phải có chiến lược đầu tư dài hạn.
Để ứng phó hiệu quả.
với tình trạng sạt lở ở vùng đất.
Cuối trời tổ quốc này.
Cái diễn biến.
Của biến đổi khí hậu.
Là nó đang trong cái diễn thế.
Là xói lở là chính.
Và như vậy đó.
Thì có thể nói đó là.
Trước hay sau gì.
Chúng ta cũng phải thực hiện kè.
Nhưng nếu như chúng ta kè mà chủ động.
Ở những cái nơi chúng ta chủ động.
Thì cái đai rừng ở bên ngoài.
Chúng ta còn.
Còn nếu như mà chúng ta.
Không có cái sự chủ động này.
Thì chúng ta kè chậm.
Thì cái đai rừng này nó.
Nó sẽ mất đi.
Và khi đai rừng nó bị mất đi.
Thì chúng ta cũng buộc phải.
Cũng buộc phải kè.
Nhưng mà trong cái tình thế bị động.
Thì chúng ta sẽ.
Mất cái đai rừng.
Chỉ riêng khoảng 2 tháng gần đây.
Lực lượng chức năng của tỉnh.
Đã tiến hành hơn chục chuyến khảo sát ven biển.
Đã phát hiện 6 vị trí sạt lở cực kỳ nguy hiểm.
Ven bờ biển Tây.
Với tổng chiều dài hơn 3.300 mét.
Tại những vị trí sạt lở mới.
Phần lớn sóng dữ đã cuốn mất vạt rừng phòng hộ.
Nguy cơ gây vỡ đê.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nặng nhất là vị trí sạt lở thuộc đoạn từ Hương Mai.
Đến Tiểu Dừa.
Xã Khánh Tiến.
Huyện U Minh.
Tổng chiều dài khoảng 957 mét.
Khu vực trên hiện đai rừng.
Chỉ còn từ
Thậm chí có đoạn không còn đai rừng phòng hộ trắng sóng, sạt lở.
Cách mặt đê hiện hữu gần nhất từ 1 đến 2 mét.
Thì thấy là cái sạt lở rất là nhanh.
Sóng biển rất là lớn.
Có những cái đoạn hiện nay là các cái phương tiện máy móc thi công đã ra nằm sẵn rồi.
Nhưng mà việc đi ra để thực hiện thi công là rất là khó, anh em phải canh, phải chờ những cái lúc nào sóng nó giảm xuống.
Thì xà lan mới ra được để mà đóng cọc.
Kè rồi bỏ đá vào.
Những cái đoạn hiện nay đó chúng tôi lo nhất.
Là những cái đoạn chưa có kè.
Mà đai rừng nó rất là mỏng, thậm chí có chỗ là không còn đai rừng nữa.
Thì sóng biển tác động vào chân đê, vào thân đê thì.
Rất là nguy hiểm cho đê.
Theo dự báo của cơ quan chức năng.
Từ nay đến cuối năm sẽ còn từ 4 đến 5 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Trong đó có từ 1 đến 2 cơn bão, áp thấp nhiệt đới dự báo sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền và vùng biển Nam Bộ.
Trong các tháng cuối năm 2000.
Và đầu năm
Dự báo cũng lưu ý.
Trong mùa mưa bão.
Sẽ có những đợt nước dâng kèm sóng lớn.
Rất nguy hiểm cho những đoạn đê bên ngoài không còn đai rừng phòng hộ.
Từ dự báo nêu trên.
Và căn cứ vào tình hình sạt lở thực tế.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã ra quyết định tình huống khẩn cấp sạt lở đê biển Tây.
Tại các khu vực sạt lở nguy hiểm.
Cho nên là sau khi đi kiểm tra này về, chúng tôi sẽ xác định rất cụ thể lại cái.
Chiều dài những cái đoạn mà hiện nay chưa có kè.
Những cái đoạn chưa được gia cố thân đê.
Đoạn nào, nhất là những cái đoạn nào mà không còn đai rừng.
Thì chắc là phải.
Báo cáo kiến nghị với Trung ương cho cái cơ chế khẩn cấp.
Để giải quyết những đoạn này.
Để mà chúng ta.
Bảo vệ được cái đê.
Rồi những đoạn nào mà còn đai rừng thì ta cũng phải khẩn cấp làm cái kè để giữ cái đai rừng đó.
Chứ còn nếu làm kè rồi mà cái đai rừng nó mất.
Thì cũng không giữ được, không bảo vệ được thân đê, lúc đó mình lại tiếp tục.
Làm cái kè giữ chân đê nữa thì rất là tốn kém.
Còn nếu ta không làm kịp thời những cái công trình.
Để đảm bảo cái này.
Thì nguy cơ vỡ đê trong mùa mưa bão từ đây đến cuối năm.
Thì rất là lớn.
Cùng với việc nâng cao ý thức người dân.
Và cộng đồng dân cư.
Về việc ứng phó với tình trạng sạt lở trong mùa mưa bão.
Ngành chức năng.
Cần có kế hoạch ứng phó lâu dài.
Và hiệu quả sạt lở bờ sông, bờ biển ở Cà Mau.
Để người dân không phải phập phồng.
Chạy lỡ trong mùa mưa bão sau này.